trong đó có kế hoạch mở lại các đường bay nội địa và cho học sinh đi học trở lại

người đứng đầu chính quyền hà nội chưa đưa ra mốc thời gian cụ thể để mở lại hai hoạt động này

mở cửa thế nào tiếp nhận người dân từ những địa phương khác ra sao là cái khó của chính quyền hà nội

trước mắt ông cường cho rằng thành phố cần sớm nghiên cứu thử nghiệm hệ thống thẻ xanh vaccine
hoàn thiện hoạt động kiểm soát người chưa tiêm vaccine và có kế hoạch tiêm phủ một trăm linh dân số
bên cạnh đó hà nội cũng cần giao cho các doanh nghiệp tự chủ việc kiểm soát đảm bảo an toàn cho chính hoạt động sản xuất của công ty
Địa phương khác ra sao là cái khó của chính quyền Hà Nội. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh, không thể vì quá cẩn trọng mà thủ đô tự bó buộc mình. Trước mắt, ông Cường cho rằng thành phố cần sớm nghiên cứu, thử nghiệm hệ thống thẻ xanh vaccine, hoàn thiện hoạt động kiểm soát người chưa tiêm vaccine và có kế hoạch tiêm phủ 100% dân số. Bên cạnh đó, Hà Nội cũng cần giao cho các doanh nghiệp tự chủ việc kiểm soát, đảm bảo an toàn cho chính hoạt động sản xuất của công ty. Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Việc mở khóa cho các hoạt động, phương tiện giao thông dù là hàng không hay xe buýt, taxi đều rất cần được Hà Nội quan tâm trong lúc này.
Thủ đô Hà Nội là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa lớn và là khu vực kinh tế trọng điểm.
Nếu Hà Nội không mở cửa thì các địa phương khác cũng bị ách tắc.
Vì vậy mở cửa thế nào, lộ trình ra sao, không chỉ tác động đến Hà Nội mà còn nhiều địa phương và cả khu vực miền Bắc.
Trách nhiệm của Hà Nội là rất lớn trong việc kiểm soát người ra vào và phòng chống dịch.
Thưa quý vị, những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cũng như những chính sách được ban hành mới nhất của chính phủ và chính quyền các tỉnh, thành phố.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.